Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 8 năm 2020, số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu tăng mạnh tới 85,6%, tương ứng tăng hơn 4.000 chiếc so với lượng nhập khẩu trong tháng trước.
Ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam, chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường chính gồm Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc.
Trong đó, ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống có 6.136 chiếc, trị giá đạt gần 127 triệu đô la Mỹ, chiếm hơn 69% lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu và tăng tới 91,6%, tương đương tăng 2.934 chiếc so với tháng trước.